Với mục tiêu bảo đảm các cam kết của Hiệp định CPTPP được thực thi một cách đầy đủ.
Nhất quán giữa các cơ quan quản lý nhà nước cấp trung ương và địa phương.
Vừa qua, Bộ Công Thương đã phối hợp với tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP nhằm phổ biến những lợi ích của hiệp định cho các doanh nghiệp.
Cũng như các cơ quan quản lý nhà nước tại năm tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cùng chủ trì hội nghị.
Hiệp định CPTPP đã được ký bao gồm 11 nước, mở ra nhiều lĩnh vực để các doanh nghiệp Việt Nam có thể tham gia.
Trong đó có cả các vấn đề liên quan đến luật sở hữu trí tuệ, bảo hộ quyền tác giả.
Đòi hỏi các cam kết sâu rộng, chặt chẽ cho tất cả các quốc gia tham gia.
Việc các nước, trong đó có các thị trường lớn như Nhật Bản và Canada.
Giảm thuế nhập khẩu về không cho các hàng hóa của ta.
Sẽ tạo ra những tác động tích cực trong việc thúc đẩy kim ngạch xuất khẩu.
Theo đó, doanh nghiệp Việt Nam khi xuất khẩu hàng hóa sang thị trường các nước thành viên.
Hiệp định CPTPP sẽ được hưởng cam kết cắt giảm thuế quan rất ưu đãi. Nhưng cái quan trọng hơn thế nữa là chúng ta tính đến và chúng ta hướng đến cái mục tiêu là tiếp tục những cải cách mang tính đồng bộ và toàn diện trong hàng loạt tất cả những cái nội dung mà chúng ta đã cam kết trong cái hội nhập. Và điều đó nó sẽ giúp chúng ta hoàn thiện về mặt thể.
Hoàn thiện về mặt pháp lý những cái khung khổ quan trọng nhất để thúc đẩy kinh tế thị trường phát triển.
Theo Bộ trưởng Trần Tuấn Anh thì điều quan trọng là hiệu quả và những đóng góp mang lại cho những công cuộc cải cách.
Cũng như xây dựng các thể chế thu hút đầu tư.
Chính những cải cách này sẽ là động lực để tạo ra sự thúc đẩy phát triển kinh tế.
Là điều kiện quan trọng để nâng tầm trình độ phát triển của nền kinh tế.
Đều rất quan tâm đến một cái môi trường đầu tư đang cực kỳ ngày càng hoàn thiện và thuận lợi ở tại Việt Nam.
Nhưng hơn thế nữa là những cái điều kiện để giúp cho những cái sản phẩm của nền kinh tế.
Và của các hoạt động đầu tư của doanh nghiệp ở tại Việt Nam sẽ có điều kiện để thụ hưởng.
Những cái điều kiện thuận lợi ưu đãi của các cái cơ chế thuận lợi hóa trong thương mại.
Mà Việt Nam được hưởng từ trong khuôn khổ các hiệp định đó.
Hội nghị đã cung cấp cho các cơ quan, cộng đồng doanh nghiệp của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Những thông tin hữu ích về các cam kết chính của Việt Nam cũng như các nước thành viên CPTPP.
Đồng thời cũng chỉ ra những thách thức để các doanh nghiệp hiểu rõ hơn.
Và có sự chuẩn bị kỹ khi tham gia hiệp định và các cơ quan chức năng sẽ phải điều chỉnh.
Sửa đổi một số quy định pháp luật về thương mại, hải quan, sở hữu trí tuệ, lao động, công đoàn.